Với hành vi sản xuất và buôn bán hàng giả, ba bị can là Nguyễn Văn Hùng trú tại Thanh Hóa, Nguyễn Văn Hảo và Nguyễn Văn Tường cùng trú tại tỉnh Quảng Ninh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Trước đó tại khu vực phường Cẩm Đông, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Tưởng điều khiển, trên xe có Nguyễn Văn Hảo.
Chở 34 thùng giả dầu giả các nhãn hiệu loại 18 lít một thùng. Khám xét khẩn cấp tại nơi sản xuất cũng là chỗ ở của Hùng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm 17 thùng dầu nhờn giả các loại cùng các thứ máy móc dụng cụ để sản xuất dầu nhờn giả.